Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và đoàn công tác đã có buổi làm việc với huyện ủy Đắc Tô.
Thăm tặng quà các gia đình chính sách và các cháu học sinh có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập.
Trên địa bàn huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đã gửi lời thăm hỏi đến các gia đình chính sách.
Người có công với cách mạng đã cống hiến hy sinh cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Tại đây, Phó Chủ tịch nước đã trao tặng 30 suất quà cho gia đình có công với cách mạng.
Tặng 30 suất quà cho học sinh vượt khó học giỏi, hoàn cảnh khó khăn của địa phương.
Phó Chủ tịch nước và đoàn công tác cũng đã tới chia buồn, động viên thân nhân gia đình Thượng úy Phạm Ngọc Hải.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Con Tum tại khối 2 thị trấn Đắc Tô.
Hy sinh khi đang làm nhiệm vụ tại chốt phòng chống COVID-19 do mưa lũ vừa qua.